Cứ đấu tranh với đối tượng. Khi một nút thắt tạm được hé mở, các điều tra viên bắt đầu có sự móc nối lại với đối tượng này.
Vào thời điểm điều tra ban đầu, trong khi rà soát tất cả người dân trong bản.
Cơ quan điều tra có gặp Vi Văn Hai để ghi lời khai.
Lúc này trinh sát phát hiện chân hai có những vết thương nhỏ.
Tuy nhiên Hai nói về vết thương rất trôi chảy, cũng như bình tĩnh.
Đồng thời khi xác minh từ phía những người mừng công trong bữa cơm trưa.
Cũng không ai khẳng định về sự vắng mặt của hai.
Trong suốt quá trình các trinh sát cắm bản sinh sống và làm việc tại đây.
Hai thể hiện là một người dân không liên quan gì đến vụ thảm sát.

Vi Văn Hai luôn cố gắng thể hiện trạng thái bình thường trong suốt thời điểm sau vụ thảm sát xảy ra. Tuy nhiên, cái tên này.
Được cơ quan điều tra đưa vào diện tình nghi bằng trực giác cũng như sự quan sát tinh tế.
Những trinh sát đã phát hiện ra nhiều điểm bất thường trong hành vi cũng như cảm xúc của đối tượng này.
Đó là những biểu hiện như thế nào?
Có nói lên được điều gì về mối liên quan của hai với vụ án này không?
Thời điểm này, công tác cắm bản được tập trung cao độ, đặc biệt là hướng đến Vi Văn Hai là đối tượng hiểm nghi lớn nhất. Hai là người mang bọc chanh về nhà để ăn giải rượu. Vậy Hai có phải là đối tượng xuất hiện tại nơi có cây

hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé

xin tạm biệt và hẹn gặp lại